Chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 31 tháng 12 là ngày cuối cùng của năm 2019 và để đón chào năm mới, tối nay rất nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ sẽ được diễn ra. Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui chơi đón năm mới, lực lượng công an trên cả nước đã triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm diễn ra sự kiện. Tại Hà Nội, từ 17 giờ hôm nay, 100% quân số công an quận Hoàn Kiếm ứng trực khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, nơi diễn ra nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tăng cường phòng chống cháy nổ và cứu hộ cứu nạn khi xảy ra tình huống đột xuất.
Đặc biệt, các lực lượng chức năng sẽ phối hợp chặt chẽ khi có những biểu hiện quá khích, đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đến thời điểm hiện tại, 1.500 quả pháo tầm cao tại nắp hầm Thủ Thiêm, quận 2 đã sẵn sàng để mang đến cho người dân màn trình diễn pháo hoa ấn tượng nhất trong lễ chào đón năm mới 2000.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh đã có kế hoạch đảm bảo an toàn giao thông trong đêm bắn pháo hoa và các hoạt động chào mừng năm mới.
Bắt đầu từ chiều ngày hôm nay 31 tháng 12, cảnh sát giao thông bố trí lực lượng, phân luồng và điều tiết giao thông.
Vì lượng người đổ về các điểm ngắm pháo hoa vào trung tâm thành phố sẽ rất đông.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã xác định được nhân thân của người phụ nữ bị giết trong rẫy cà phê ở thôn 22, xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và hiện trường nơi phát hiện thi thể của nạn nhân là hiện trường giả.
Qua xác minh, nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thị Hường, 21 tuổi, trú tại xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua 30 tháng 12, người dân phát hiện thi thể của một người phụ nữ đã phân hủy nên báo công an.
Theo nhận dạng, thi thể người phụ nữ mất một bàn tay và đang trong giai đoạn phân hủy, thi thể nạn nhân đen như bị đốt nhưng không phát hiện dấu hiệu bị cháy.
Qua khám nghiệm tử thi, chị Hường bị xiết cổ dẫn đến tử vong.
Theo người nhà của chị Hường, trước khi đi khỏi nhà bằng chiếc xe máy Vision, chị Hường có đeo chiếc dây chuyền và lắc tay, hai chiếc nhẫn và đem theo vài triệu đồng tiền mặt.
Tuy nhiên khi gia đình đến nhận thi thể thì không thấy còn những thứ này.
Liên quan đến đường dây ma túy 2.000 bánh heroin, đối tượng mắt xích trong đường dây này là Vi Văn Linh, sinh năm 1986, trú tại xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ theo lệnh truy nã về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trong đường dây ma túy lớn này, Tòa nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tuyên 11.
Tuy nhiên, có một số đối tượng trong đường dây đã bỏ trốn và bị truy nã.
Đối tượng Vi Văn Linh đã được Vi Văn Thế thuê để vận chuyển ma túy từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Cơ quan điều tra làm rõ Linh đã trực tiếp tham gia vận chuyển chót lọt 5 lần với số lượng trên hai trăm.

Chức đánh bạc Võ Văn Tuệ và Nguyễn Trương Gia Bảo, nhân viên khu vui chơi Kingdom tầng 1 khu A, trung cư Hoàng Anh Gia Lai Lakeview 72 Hàm Nghi, phường Thạc Sán, quận Thanh Khê, vừa bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra.
Tại thời điểm kiểm tra, công an quận Thanh Khê đã phát hiện khu vui chơi Kingdom có hơn 40 người đang chơi game bắn cá ăn tiền.
Trong đó có gần 10 thiếu niên dưới 18 tuổi.
Được biết, đối tượng đứng ra tổ chức điểm cờ bạc trên là Nguyễn Huy Tùng, chú trên địa bàn.
Khai thác dữ liệu trên máy tính của các đối tượng, công an quận phát hiện một ngày cơ sở trên có hơn 300 lượt khách đến nộp tiền đánh bạc và số tiền điểm cờ bạc hưởng lợi là gần 60 triệu đồng.
Công an quận đã tạm giữ số tiền hơn 65 triệu đồng, 7 máy game bắn cá và nhiều vật chứng khác có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Ước tính mỗi tháng Tùng thu lợi hàng tỷ đồng từ điểm cờ bạc trá hình này. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình.
Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.